Chiều qua tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến tặng hoa chúc mừng các chức sắc tín đồ Công giáo và Tin lành tại Tòa Tổng giám mục Tổng giáo phận Hà Nội và tại Hội Thánh Tin lành Việt Nam miền Bắc nhân dịp lễ Giáng sinh.
Tại các buổi tới thăm, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã gửi tặng lẵng hoa tươi thắm và những lời chúc mừng tốt đẹp nhất đến các tổng giám mục, linh mục, tu sĩ, bà con giáo dân giáo phận Hà Nội và các chức sắc, chức việc, cộng đồng tín đồ đạo Tin lành.
Đồng chí Thứ trưởng bày tỏ ghi nhận sự đóng góp của các vị chức sắc, tín đồ Công giáo, Tin lành trong việc giữ gìn an ninh trật tự, góp phần phát triển kinh tế xã hội, xây dựng đất nước.
Khẳng định những kết quả đạt được của lực lượng công an nhân dân trong suốt thời gian qua có công lao đóng góp không nhỏ của cộng đồng các tôn giáo, trong đó có đồng bào Công giáo cả nước và cộng đồng tín hữu theo đạo Tin lành.
Thứ trưởng Lương Tam Quang mong muốn thời gian tới, các vị chức sắc tín đồ Công giáo Tin lành tiếp tục đoàn kết cùng nhân dân cả nước thực hiện tốt chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.